Một trong những ngôi đình đầy cổ kính và có những nét kiến trúc nghệ thuật rất giá trị, cũng không có một ai có thể tin nổi.
Một ngôi đình có tuổi đời lên đến gần 300 năm, chỉ trong thời gian ngắn biến thành một công trình xây dựng vài ngày tuổi. Rõ ràng rằng những các cái ngôi đình này trước khi nó bị dỡ hay là bị hủy thì nó mang rất nhiều cái giá trị.
Thứ hai là nó đánh dấu về cái vấn đề lịch sử, bởi cái lịch sử phát triển của những ngôi đình hay các di tích nói chung là nó cũng cũng là cái phát triển đặc biệt gắn với cái phát triển của dân tộc.
Ngay sau khi sự việc tại đình Lương Xá xảy ra, Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội cũng đã có những động thái nhằm ngăn chặn sự việc.
Sau buổi làm việc với đại diện lãnh đạo thôn Lương Xá, đại diện lãnh đạo xã Liên Bạt, đại diện lãnh đạo phòng văn hóa thông tin Ứng Hòa.
Đoàn kiểm tra của sở đã yêu cầu đình chỉ thi công công trình sai quy định này.
Đây là cái việc chúng tôi cũng đã buông lỏng quản lý, không kiểm tra giám sát, không bám sát cái địa bàn mình quản lý phòng văn hóa.
Chịu trách nhiệm về công tác chuyên môn giám sát trước Ủy ban nhân dân huyện.
Bản thân tôi là được giao phụ trách cái mảng.
Tích thì cũng đã không kịp thời báo cáo cái việc mà người ta tự ý người ta phá sỡ cái đình cũ ra và xây dựng cái đình bê tông.
Theo đại diện của sở, việc tự hạ giải đình Lương Xá là đã làm sai quy định, làm di tích bị hư hỏng hết.
Theo đó, dù đình Lương Xá chưa được xếp hạng nhưng nó vẫn nằm trong danh mục kiểm kê cần được bảo vệ.
Chính vì vậy, việc tu bổ vẫn phải xin ý kiến các cơ quan có thẩm quyền, trong đó có Sở Văn hóa Thông tin Hà Nội.
Tuy nhiên cơ quan này.
Tại thời điểm đó vẫn chưa nhận được văn bản xin ý kiến nào của địa phương.
Trường hợp của đình Lương Xá là một ví dụ điển hình của việc cải tạo di tích mà thiếu đi kiến thức.
Cộng thêm sự nhiệt tình thái quá của chính quyền địa phương.
Chính sự thiếu kiến thức trong quản lý di sản đã khiến cho không chỉ đình Lương Xá.
Mà nhiều di tích khác trên địa bàn thủ đô đang bị xâm hại trắng trợn.
Theo thống kê mới đây thì thủ đô Hà Nội có gần 6 di tích.
Trong đó 13 di tích quốc gia đặc biệt, gần 3 di tích quốc gia và cấp thành phố.
Còn lại là những di tích chưa được cấp bằng công nhận.
Trong khi đó, công tác quản lý vẫn bị cho là chưa sát sao.
Đặc biệt, ngay trong lòng thủ đô vẫn còn nhiều di tích lẫn với nhà dân bị lấn chiếm hoặc sử dụng sai mục đích.
Thủ tướng nói rằng bắn vào quá khứ một phát súng lục.
Thì chúng ta tương lai nó sẽ bắn vào chính chúng ta bằng cái đại.

Những người nào mà không biết yêu quý di sản văn hóa, chắc chắn đấy không phải là người Việt Nam tử tế.
Rõ ràng là như thế.
Và chúng ta hiểu rằng khi mà tôn trọng cái di sản văn hóa.
Là chúng ta tôn trọng những cái giá trị đích thực của nó.
Chứ không phải là chúng ta chỉ dừng lại ở vấn đề tôn giáo tín ngưỡng.
Cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa thể xác định cơ chế xử lý đối với sự việc này.
Và sự thật là không thể cứu vãn nổi, một ngôi đình 300 năm tuổi đã bị phá rỡ.
Từ câu chuyện của đình Lương Xá có thể thấy rõ lỗ hổng của công tác quản lý và tuyên truyền.
Trong việc ứng xử với các di tích lịch sử nói chung trên địa bàn Hà Nội.
Cần phải có thêm những cơ sở pháp lý chặt chẽ để quản lý, bảo vệ những di tích có giá trị của Hà Nội nói riêng.
và cả nước nói chung.